Các mẫu văn bản đến cơ quan, tổ chức cung cấp dịch vụ. Hầu hết 46 thủ tục được triển khai dịch vụ công là mức độ 3 và mức độ 4 nằm ở Cục Hải quan và các chi cục Hải quan.
Những cơ quan trực tiếp thực hiện nhiều thủ tục có tính chất thường xuyên đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Sau 3 tháng triển khai cho thấy, việc thực hiện cung cấp các dịch vụ công trực tuyến hoàn toàn không ảnh hưởng đến hoạt động xuất nhập khẩu của doanh nghiệp.
Mà còn giúp giảm thiểu được thời gian, chi phí, giấy tờ, hồ sơ.
Đặc biệt là các thủ tục có độ phức tạp.
Điều này không chỉ góp phần đẩy mạnh cải cách hành chính, giảm áp lực công việc cho cơ quan hải quan.
Dịch vụ mới còn thể hiện sự công khai, minh bạch, đem lại nhiều lợi ích cho cộng đồng doanh nghiệp kinh doanh xuất nhập khẩu.
Ước tính có khoảng 55% người Việt Nam sử dụng điện thoại thông minh trong năm 2016, tăng 25% so với năm 2015.
Trong đó sử dụng nhiều nhất chiếm đến 34% là dùng cho Facebook, 29% để xem video, 28% sử dụng xem bản đồ hướng dẫn.
Thống kê này được tạp chí văn học Hawaii Review của Mỹ đưa ra vừa qua.
Theo dữ liệu vừa công bố, Facebook, Zalo, Facebook Messenger và Google là những dịch vụ mạng xã hội được dùng nhiều nhất tại Việt Nam.
Các hoạt động chiếm thời lượng thấp nhất trong hoạt động truy cập Internet trên điện thoại của người Việt là đọc sách, các hoạt động liên quan đến mua sắm, tài chính, giáo dục.
Đặc biệt, số người chỉ sử dụng điện thoại thông minh để truy cập Internet ở Việt Nam.
Đặc biệt là ở độ tuổi từ 18 đến 34 tuổi, chiếm tỷ lệ rất cao so với tỷ lệ người chỉ sử dụng máy vi tính hoặc sử dụng nhiều thiết bị khác nhau trong khu vực.
Cũng như những nước nằm cùng trong danh sách 20 quốc gia có nhiều người sử dụng Internet.
Nguyên nhân do Việt Nam là một trong những nước có kết nối di động cao và sự tiện lợi của các ứng dụng tiện ích trên điện thoại thông minh.
Tiếp ngay sau sự xuất hiện của mã độc WannaCry, ngành công nghệ thông tin của thế giới tuần qua lại công bố về sự xuất hiện của một mã độc mới có tên.
Gọi Eternal Rocks. Nguy hiểm hơn WannaCry, Eternal Rocks không nhằm mục đích tống tiền mà âm thầm nằm vùng.
Có thể được sử dụng để thực hiện các cuộc tấn công có chủ đích APT.
Sau khi lây nhiễm vào máy tính, để tránh bị phát hiện, EternalRocks tải về trình duyệt ẩn danh Tor.
Sau đó dùng trình duyệt này kết nối với máy chủ điều khiển CNC Server.
Đồng thời mã độc cũng ẩn mình 24 giờ sau mới kết nối tới máy chủ điều khiển và tải về các công cụ khai thác lỗ hổng SMB.
Tiếp đến, EternalRocks quét trên mạng, tìm ra các máy tính có lỗ hổng SMB và tự lây nhiễm sang để phát tán trên các thiết bị Windows.
Chuyên gia của BKAV khuyến cáo người sử dụng có thể sử dụng công cụ quét mã độc WannaCry được BKAV phát hành ngày 15 tháng 5 để quét và phá các lỗ hổng SMB.
Người dùng có thể tải công cụ từ địa chỉ bkav.com.vn/tool/checkwannacry.exe.
Không cần cài đặt.
Mà có thể khởi chạy luôn để quét và phá lỗ hổng tự động chỉ với thao tác đơn giản.
Trước đó, theo kết quả nghiên cứu của BKAV, 52% máy tính tại Việt Nam, tức là khoảng 4 triệu máy chưa được vá các lỗ hổng SMB.
Đây là các lỗ hổng đang bị mã độc WannaCry và EternalRocks khai thác để tấn công.
Trước khi công nghệ thông tin bùng nổ, những người làm công tác bưu tá tại cơ sở có vai trò hết sức quan trọng.
Họ luôn là mắt xích không thể thiếu.
Trong việc chuyển thư từ, báo chí, công điện, công văn, bưu phẩm, bưu kiện đến từng cơ quan, đơn vị và các hộ gia đình.
Nhưng hiện nay, cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin, hình thức gửi thư văn bản điện tử đã dần thay thế hình thức chuyển phát thông thường.
Tuy vậy, có một nơi, hoạt động của những người bưu tá vẫn vô cùng cần thiết.
Họ vẫn là kênh giao dịch quan trọng giúp truyền tải các thông tin từ bên ngoài đến với từng người dân ở các bản làng xa xôi.
Đó là câu chuyện về những người bưu tá tại các bản làng xa xôi Hà Giang.
Sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Là người uy tín trong cộng đồng, lâu nay cùng với việc tuyên truyền người dân trong bản mình giữ gìn, phát huy những truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Một công việc quan trọng luôn được già bản Viên Thế Cường quan tâm, nghiêm túc thực hiện.
Đó là hàng ngày tiếp nhận những tờ báo từ tay những người biêu tá xã đưa đến tận bản để ông cập nhật tin tức hàng ngày.
Thông qua tin tức từ những trang báo, già bản Viên Thế Cường có thể nắm được những chủ trương, đường lối.
Chính sách pháp luật của Đảng, nhà nước và các cấp chính quyền.
Cũng như tìm tòi các thông tin về xóa đói giảm nghèo để tuyên truyền đến cho người dân trong bản. Là người uy tín ở trong thôn bản được nhân dân tín nhiệm bầu ra thì coi như là có sách báo thì được nắm bắt được cái nội dung chủ trương đường lối của Đảng và pháp luật của nhà nước, rất là có ích lợi trong việc tuyên truyền cho bà con trong thôn.
Không phải là già làng, trưởng bản để hàng ngày nhận những tờ báo chí, công văn, giấy tờ của nhà nước triển khai về thôn bản như ông Viên Thế Cường.
Ông Hứa Văn Lý, dân tộc Tày, ở thôn Nậm Cắng của huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Lại có mối quan hệ thân thiết với nhân viên biêu tá xã qua một cách tiếp cận khác.
Nhà ở trong thôn bản thì là xa bưu điện.
Thì là gửi thư từ cho con cái đi học thì là toàn nhờ bưu điện chuyển giúp.
Chuyển phát nhanh bưu điện là quan trọng.
Vì chúng tôi không biết gì cả, tất cả phải nhờ toàn vào bưu điện tất.
Hơn 7 năm làm việc ở Bưu điện Văn hóa xã, hơn ai hết.
Chị Nguyễn Thị Nga thấu hiểu được những nhọc nhằn trong công việc của những người đang công tác tại Bưu điện Văn hóa xã vùng cao.
Trong một.
Chị Nga thường nghĩ về công việc của mình như thế.
Vừa là một nhân viên phải túc trực tại biêu điện.
Tiếp nhận mọi giao dịch của công tác biểu chính truyền thống tại cơ sở.
Như nhận, phân loại, cấp phát tất cả những thư từ, biêu phẩm, biêu kiện, tiền chuyển đến và chuyển đi.
Chị Nga còn đảm nhiệm thêm trách nhiệm của một người biêu tá.
Hàng ngày nhận nhiệm vụ chuyển thư báo xuống tất cả những thôn bản trong xã.
Đồng thời, để ổn định cuộc sống cho bản thân và gia đình.
Chị còn phải đảm nhiệm thêm các nhiệm vụ là đại lý phân phối các dịch vụ thông thường.
Từ bán bảo hiểm ô tô, xe máy, phát trợ cấp xã hội cho đến bán các loại nhu yếu phẩm thông thường.
chị nga đã đảm nhiệm thêm trách nhiệm vụ chuyển thư báo xuống tất cả những thư từ biêu phẩm biêu kiện tiền chuyển đến và chuyển đi
chị nga đã đảm nhiệm thêm trách nhiệm vụ chuyển thư báo xuống tất cả những thư từ biêu kiện tiền chuyển đến và chuyển đi
Và chính quyền trong thôn xã chuyển đi. Tôi làm việc từ 7 giờ 30 đến 11 giờ và buổi chiều thì từ 13 giờ 30 đến 16 giờ 30. Ngoài giờ thì hiện tại bây giờ tôi đi làm bên ngoài là đi.
Suốt và liên tục. Vượt qua không gian và thời gian, những người bưu tá tại vùng cao Hà Giang vẫn là mắt xích quan trọng trong việc truyền tải thông tin, thư từ, điện tín đến cho người dân tại các bản làng xa xôi.
Đặc biệt họ còn là những cánh chim không mỏi, kết nối thông tin được đến cả những vùng lõm, nơi mà sóng phát thanh, truyền hình, mạng Internet không đến được.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần tới.